Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu và lệch ra phía biển.
Nên tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, mưa nhỏ có thể xảy ra rải rác.
Kèm theo hiện tượng là sương mù.
Vì vậy quý vị nên chú ý tầm nhìn khi lưu thông trong khoảng thời gian về đêm và sáng.
Có ban ngày thì trời âm u, nhiều mây nên nhiệt độ cũng chỉ tăng lên mức là 21 đến 24 độ.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ được che chắn bởi dãy Hoàng Liên Sơn.
Nên trời chỉ nhiều mây và có mưa nhỏ vài nơi vào đêm và sáng.
Trưa chiều thì có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể đạt ở mức là 24 hai mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Vào lúc trưa chiều. Quý vị lưu ý là nhiệt độ sẽ giảm thấp về đêm, trời rét để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh tăng cường không mạnh nhưng do ảnh hưởng kết hợp của điều kiện địa hình đón gió.
Nên mưa sẽ xuất hiện rải rác với lượng không quá lớn.
Còn về tình hình nhiệt độ, trời tiếp tục ở ngưỡng rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ chỉ ở mức là từ 16 đến 19 độ, còn ban ngày thì nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 22 đến 25 độ.
Với các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác ở khu vực phía Bắc do gió mùa đông bắc tăng cường.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 24 độ.
Vào ban ngày, nhiệt độ cao nhất sẽ khoảng từ 25 đến 28 độ.
Có nơi thuộc Bình Thuận, Ninh Thuận thì cao hơn từ 1 cho đến 2 độ.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, thời tiết nói chung là ít biến đổi.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Một lưu ý với người dân vùng cao là về đêm và sáng trời rét.
Khi nhiệt độ giảm xuống dưới mức là 20 độ.
Còn tại miền Nam, mưa chỉ xuất hiện vài nơi thuộc khu vực ven biển.
Song lượng mưa nhỏ và thời gian ngắn nên không ảnh hưởng đến sinh hoạt thường nhật của người dân.
Về tình hình nhiệt độ thì duy trì ổn định.
Cao nhất trong ngày là từ 30 đến 33 độ.
Đến tối và đêm thì giảm về mức là 22 hai mươi năm độ.
Thậm chí một số nơi thuộc khu vực miền đông của Nam Bộ.
Thì trời se xe lạnh với nhiệt độ ở dưới ngưỡng là 22 độ.